Chiều tối ngày 17 tháng 8, khu vực nội thành Hà Nội đã có mưa vừa, có nơi mưa rất to.
Mưa lớn đúng vào giờ cao điểm tan tầm đã khiến cho nhiều khu vực nội thành Hà Nội ngập nước.
Phương tiện và người dân di chuyển rất khó khăn trên nhiều tuyến phố ngập sâu.
Ghi nhận tại nhiều tuyến phố trung tâm, mưa lớn đã khiến cho nhiều tuyến phố bị ngập sâu.
Từ 20 đến 40 cm, có nơi ngập đến 50 đến 70 cm, giao thông ách tắc nghiêm trọng.
Để bảo đảm việc tiêu thoát nước được nhanh chóng, ngay sau khi có hiện tượng mưa to.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội đã triển khai ngay.
Các phương án thoát nước mùa mưa, bố trí nhân lực thực hiện vớt rác tại các miệng hố ga.
Cống tiêu thoát, lắp đặt biển cảnh báo, hướng dẫn cho người dân và phương tiện.
Tham gia giao thông một cách an toàn.